các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin lỗi quý vị và các bạn